Thưa quý vị, sau hơn 2 tuần xét xử và nghị án, phiên tòa vụ án chuyển nhượng sai phạm đất vàng.
Với các bị cáo từng là cựu lãnh đạo tỉnh Bình Dương sẽ diễn ra phần tuyên án vào chiều ngày hôm nay.
Vào lúc 14 h ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ tiến hành tuyên án đối với cựu bí thư Bình Dương Trần Văn Nam.
Và 27 bị cáo khác trong vụ án chuyển nhượng sai phạm đất vàng ở Bình Dương.
Các bị cáo gồm cựu lãnh đạo của tỉnh Bình Dương, các lãnh đạo và cựu lãnh đạo của nhiều doanh nghiệp.
Bị truy tố về hai nhóm tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí và tham ô tài sản.
Cáo trạng và diễn biến phiên tòa thể hiện ông Trần Văn Nam và ông Trần Thanh Liêm, cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương.
Đã ký những văn bản đồng ý áp giá đất thấp hơn mức giá quy định, cụ thể là hơn 51.000 đồng một mét vuông đất.
Để giao các diện tích đất vàng cho Tổng công ty Bình Dương.
Thời điểm đó do bị cáo Nguyễn Văn Minh làm chủ tịch. Các diện tích đất vàng gồm 145 ha khu nghỉ dưỡng đảo Hồ Điệp.
Và 43 hectare tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Sau đó bị cáo Nguyễn Văn Minh cùng với cấp dưới dùng các diện tích đất này để góp vốn vào các công ty tư nhân.
Là công ty Tân Phú, Tân Thành, Âu Lạc, Impoco.
Biến đất công thành đất tư, hưởng lợi số tiền lớn, các bị cáo trong vụ án được xác định gây thiệt hại cho nhà nước.
Số tiền hơn 5.000 tỷ đồng.